Tại thành phố Hồ Chí Minh, mạng lưới người sống với HIV tại Việt Nam, Cục Phòng chống HIV/AIDS thuộc Bộ Y tế.
Phối hợp tổ chức lễ trao giải thưởng giải băng đỏ lần thứ 5 năm 2019. Giải thưởng nhằm ghi nhận.
Và biểu dương những người sống với HIV tuân thủ điều trị tốt, có cuộc sống khỏe mạnh.
Góp phần nâng cao nhận thức của cộng đồng liên quan đến HIV.
Giải thưởng Giải Băng Đỏ năm nay đã trao hai giải thưởng tập thể cho hai cộng đồng tiêu biểu năm 2015.
Và một tổ chức tiêu biểu trong phong trào K bằng K, không phát hiện bằng không lây truyền.
Đồng thời, trao 6 giải cá nhân cho các nhân vật tiêu biểu, hỗ trợ cộng đồng người sử dụng ma túy.
Người chuyển giới, người lao động tình dục.
Giải thưởng Giải Băng Đỏ còn hướng tới mục tiêu tuyên truyền giảm kỳ thị và phân biệt đối xử.
Với các nhóm cá thể chịu ảnh hưởng bởi HIV trong xã hội.
Ngoài sự tham gia của các cơ quan, đơn vị chức năng và đông đảo giới văn nghệ sĩ.
Giải thưởng năm nay còn có sự góp mặt của đại diện các tổ chức quốc tế như chương trình phối hợp.
Của Liên Hợp Quốc về HIV/AIDS, kế hoạch cứu trợ khẩn của Tổng thống Hoa Kỳ về phòng chống S, PEPFAR.